Hiểu rằng vấn đề an toàn lao động là yếu tố then chốt, những năm qua, công ty điện lực Gia Lai đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp nhằm nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành từ người quản lý đến từng cán bộ công nhân viên, người lao động, đồng thời luôn đặt công tác bảo đảm an toàn lao động lên ưu tiên hàng đầu.
Công ty Điện lực Gia Lai hiện đang quản lý khối lượng lưới điện với 9 trạm biến áp 110 kV, 4.600 km đường dây trung áp, 4.624 km đường dây hạ áp, 10 trạm biến áp trung gian với dung lượng 57.300 kVA và hơn 4.425 trạm biến áp phụ tải với tổng dung lượng 787.617 kVA, phân bố trải dài qua 14 huyện, một thành phố và hai thị xã trong toàn tỉnh.
Qua được tập huấn trang bị phòng cháy chữa cháy này, bản thân tôi đã thực hiện được là đã tự trang bị được những kiến thức về lý thuyết, là có những kiến thức cơ bản nhất về các vụ cháy.
Chẳng hạn như nguyên nhân, hậu quả, cách phòng ngừa, các phương pháp phát hiện và phản ứng ban đầu khi phát hiện vụ cháy.
Tại hiện trường thực hành là chúng tôi đã được trang bị những kiến thức cách di chuyển người bị nạn ra khỏi vụ cháy, cách sử dụng những phương tiện phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Theo tôi, đây là một đợt tập huấn rất có hiệu quả.
Nên phổ biến hàng năm để toàn bộ cán bộ nhân viên tự trang bị những kiến thức cơ bản nhất cho mình.
Trong đó, chú trọng đến các trang thiết bị, dụng cụ an toàn, phương tiện bảo vệ cá nhân để đảm bảo an toàn cho người lao động khi thực hiện công việc trên lưới điện.
Qua đó, công ty đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục về pháp luật phòng cháy chữa cháy cho cán bộ nhân viên là việc làm rất cần thiết.
Khi được làm việc tại công ty điện lực Gia Lai thì tôi cũng được trang bị đầy đủ các dụng cụ bảo hộ lao động.
Như áo mưa, áo quần áo, mũ, giày dép và các trang bị bảo hộ an toàn khác.
Ngoài ra thì hàng năm tôi còn được khám sức khỏe định kỳ, còn được đi phục hồi sức khỏe, nghỉ dưỡng.
Tôi rất yên tâm công tác trong môi trường làm việc này.
Ngoài ra, để kiểm soát, giảm thiểu rủi ro tai nạn lao động, công ty lập danh mục các khu vực thiết bị công việc có mối nguy hiểm để đề ra biện pháp kiểm soát.
Phương án khắc phục các mối nguy hiểm tiềm ẩn trên lưới điện và có biện pháp để quản lý.
Theo dõi phòng tránh rủi ro khi thực hiện công việc.
Thực ra là cái văn hóa an toàn lao động thì nó chính là cái văn hóa phòng ngừa tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.
Thì trong thời gian qua là công ty cũng đã triển khai nhiều cái việc như là thường xuyên tổ chức huấn luyện an toàn lao động.
Để người lao động nắm vững, thực hiện đúng các cái quy trình quy định.
Rồi tổ chức cái việc diễn tập phòng cháy chữa cháy, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Làm tăng cái nhận thức của người lao động trong cái việc chấp hành các cái quy trình quy định.
Với sự quan tâm, trang bị những kiến thức về an toàn lao động.
Điện lực Gia Lai đã hạn chế tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp và thực hiện tốt các giải pháp trong công tác an toàn vệ sinh lao động.
Qua đó, xây dựng văn hóa an toàn trong lao động ngày càng được nâng cao.